Quan tâm đến gia đình là đúng, vì nhiều gia đình cộng lại mới thành xã hội.
Gia đình tốt thì xã hội mới tốt. Hạt nhân của xã hội là gia đình.
Từ muôn đời nay, trải qua nhiều thế hệ, gia đình Việt Nam đã được hình thành với những chuẩn mực tốt đẹp.
Là nền tảng cho sự đùm bọc yêu thương, gắn kết và khăng khít.
Từ những bữa cơm đầm ấm, đủ đầy, gia đình trở thành cái nôi.
Và gìn giữ trọn vẹn những giá trị truyền thống của dân tộc cho muôn đời sau.
Gia đình anh Tân là một ví dụ như vậy.
Bốn thế hệ tứ đại đồng đường, ông bà, cha mẹ, con cái và cháu chắt.
Và mỗi dịp quây quần như thế này, ai ai cũng ngập tràn trong tình thương và tiếng cười.
Quây quần thì các cụ cũng vui.
Có khi đấy là gọi là liều thuốc tinh thần để cho các cụ sống lâu thêm.
Gia đình là tổ ấm.
Dù người Việt Nam ta có đi khắp thế gian.
Thì ai ai cũng một lòng hướng về tổ ấm, về quê hương.
Nhà một tầng mái ngói, hồ nước, cây cảnh.
Giữa lòng nước Pháp hoa lệ, ít ai ngờ được lại có một căn nhà được thiết kế theo phong cách của Việt Nam.
Đó là căn nhà của anh.
Nguyễn Văn Ba, người con đất Nam Định.
Anh chưa bao giờ nguôi thương nhớ về quê hương, về đất nước.
Và dịp Tết cũng là lúc anh đoàn tụ với các em để cùng nhắc nhở nhau hướng về gia đình, về nguồn cội.
Quan trọng nhất là để anh em tập trung với nhau để trò chuyện cho nó vui vẻ.
Rồi chúc sức khỏe lẫn nhau cho anh em làm ăn phát đạt.
Rồi là thương về bố mẹ, rồi thương về quê hương đất nước. Đấy.
Đấy là cái.
Năm nào anh cũng làm.
Gia đình là sợi dây gắn kết vô hình giữa người ra đi và người ở lại.
Với thiếu tá Đỗ Thị Hằng Nga, nữ sĩ quan đầu tiên của Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Niềm vinh dự, tự hào khi nhận quyết định.
Cũng đồng hành với quyết tâm phải tạm xa hai cậu con trai.
Thỉnh thoảng thì cũng có chút buồn đấy.
Nhưng mà có nghĩa là các cháu kìm chế và giấu.
Tôi nghĩ rằng cái mà làm cho tôi khó vượt qua nhất đấy là mỗi buổi chiều khi mà tôi nhớ rằng là mỗi buổi chiều tôi về tôi chuẩn bị cơm nước và dạy các con học.
Chắc cái đấy là cái mà thời gian đầu là tôi sẽ nhớ nhất.
Chị Nga cũng như mọi người Việt Nam khác, dù có đi đâu chăng nữa, cũng sẽ luôn hướng về gia đình với những gì tốt đẹp nhất.
Bởi gia đình chính là điều thiêng liêng nhất trong cuộc đời mỗi con người.
Ngày 28 tháng 6, ngày gia đình Việt Nam năm nay, hãy trân trọng từng giây từng phút bên cạnh gia đình mình.
Những phút giây sum họp như thế này là điều vô cùng quý giá.
Và tình cảm gia đình là thứ tình yêu vô điều kiện duy nhất trong cuộc đời mỗi chúng ta.